Tin quốc tế, sáng nay theo giờ Việt Nam, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 77 đã nhóm họp phiên đặc biệt.
Nhân sự kiện trong một năm Nga mở chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Phiên họp dự kiến kéo dài 2 ngày sẽ dành thời gian thảo luận, bỏ phiếu về một dự thảo nghị quyết mới.
Hướng tới mục tiêu chấm dứt xung đột và lập lại hòa bình ở khu vực.
Phát biểu tại phiên họp, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres hối thúc các bên liên quan.
Cộng đồng quốc tế tuân thủ các giá trị, nguyên tắc và mục tiêu của Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Ông Guterres cũng kêu gọi các nước thành viên ủng hộ sáng kiến mới đây của Liên Hợp Quốc.
Dành gói hỗ trợ nhân đạo trị giá 5,6 tỷ đô la Mỹ giúp người dân Ukraine.
Trong khi đó, Đại sứ Đặng Hoàng Giang, trưởng phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Đã bày tỏ quan ngại về tình hình xung đột tại Ukraine trong một năm qua.
Cũng như tác động tiêu cực của cuộc xung đột đối với khu vực và thế giới.
Đại sứ khẳng định Việt Nam nhấn mạnh sự cần thiết tuân thủ luật pháp quốc tế, hiến chương Liên Hợp Quốc.
Nhất là các nguyên tắc cơ bản hàng đầu là tôn trọng độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Không sử dụng vũ lực và đe dọa sử dụng vũ lực.
Việt Nam khẩn thiết kêu gọi các bên chấm dứt chiến sự, tránh hành động leo thang căng thẳng.
Nối lại đối thoại, đàm phán để tìm giải pháp hòa bình toàn diện, thỏa đáng, lâu dài.
Cho các bất đồng trên cơ sở phù hợp và tôn trọng luật pháp quốc tế và hiến chương Liên Hợp Quốc.
Theo kế hoạch, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc sẽ bỏ phiếu về bản dự thảo nghị quyết.
Do 60 nước bảo trợ vào cuối phiên họp.